Chiều ngày 24 tháng 2, Thủ tướng đã thị sát công tác chuẩn bị, làm việc, nghe báo cáo về các công việc triển khai cho Hội nghị Thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Văn phòng Chính phủ, Bộ Ngoại giao và Bộ Công an, những cơ quan có vai trò quan trọng trong việc tổ chức sự kiện này.

Bộ Ngoại giao cần tiếp tục bám sát chỉ đạo của lãnh đạo cấp cao, huy động toàn bộ hệ thống các đơn vị, cán bộ nhân viên trong bộ ứng trực 24/24 giờ, đảm bảo thông tin thông suốt, đáp ứng tốt nhất đề nghị của các bên liên quan, kể cả những vấn đề phát sinh về lễ tân, hậu cần, thông tin tuyên truyền, thể hiện tinh thần niềm nở, ân cần, mến khách, lan tỏa hình ảnh đẹp về đất nước và con người Việt Nam với thế giới.